Do nước đục có mùi tanh khiến cho không ít người dân thất vọng và thở dài ngao ngán. Báo Nhân dân nêu thông tin các tỉnh từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa chủ động ứng phó mưa lũ. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông, ngày 17 tháng 10, ở khu vực từ Nghệ An đến Quảng Trị tiếp tục có mưa vừa, mưa to và dông. Riêng khu vực phía Nam Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi.
mm trong 24 giờ. Mưa lớn ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên có khả năng kéo dài đến hết ngày 19 tháng 10.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Hiện giá thịt lợn tăng cao, Hà Nội đang thực hiện đồng bộ các giải pháp bình ổn thị trường.
Hiện nay giá thịt lợn hơi trên địa bàn thành phố Hà Nội và cả nước đang tăng từng ngày.
Khiến cho cả người mua và người bán đều chóng mặt.
Hàng loạt giải pháp đã được đưa ra nhằm bình ổn thị trường.
Trong đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến khích các hộ dân chỉ tái đàn.
Ở những cơ sở đủ điều kiện chăn nuôi an toàn sinh học và chuyển sang chăn nuôi gia cầm.
Thủy cầm, gia súc nhằm bù đắp lượng thực phẩm, đặc biệt là vào dịp cuối năm.
Để phục vụ thị trường Tết Nguyên đán Canh Tý.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 7 báo Hà Nội mới.
Kẹt xe, khí thải, ô nhiễm môi trường đã thành vòng luẩn quẩn mà người dân thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Hàng ngày phải gánh chịu. Trong khi biện pháp hạn chế xe cá nhân tại hai thành phố này.
Vẫn chưa thể triển khai sau nhiều năm tranh luận.
Tác giả bài viết trên báo Thanh Niên đặt câu hỏi, bao giờ mới hạn chế xe cá nhân?
Năm 2017, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã thông qua nghị quyết số 04 về hạn chế xe cá nhân.
Theo đó, đến năm 2030 sẽ dừng hoạt động.
Xe máy tại các quận nội thành.
Đến đầu năm 2019, Sở Giao thông Vận tải thành phố từng đưa ra ý tưởng sẽ thí điểm hạn chế xe máy.
Đối với một trong hai tuyến đường Lê Văn Lương hoặc Nguyễn Trãi.
Tuy nhiên, ý tưởng này không nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Ngay sau đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết cấm xe máy là ý tưởng cá nhân.
Của lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, không phải là ý kiến chính thức của thành phố.
Về nạn xây dựng không phép trong các khu công nghiệp, đây là phản ánh trên báo Thời Nay.
Xuất hiện khách sạn cho người nước ngoài và nhiều dự án sản xuất công nghiệp với vốn đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
Mà không cần có giấy phép xây dựng và các thủ tục đi kèm.
Đó là thực tế ở một số khu công nghiệp của Hải Phòng và không loại trừ tại các khu công nghiệp.
Ở nhiều địa phương khác.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên.
Chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ chính thức được áp dụng đối với học sinh lớp 1.
từ năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tuy nhiên, cho tới thời điểm này thì nhiều vị phụ huynh học sinh, giáo viên và lãnh đạo nhà trường.
Đều chưa mường tượng được cụ thể cần phải làm gì và làm như thế nào để dạy cho học sinh.
Khi bước vào năm học tới.
Sách giáo khoa mới càng chậm công bố, thầy trò càng gặp khó là bài viết trên báo Lao động.
Vụ Tiểu học Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết trọng tâm của việc thực hiện chương trình.
Giáo dục phổ thông mới là bồi dưỡng, tập huấn cho đội ngũ giáo viên, cán bộ lãnh đạo.
Trong đó ưu tiên trước đội ngũ cán bộ quản lý trường tiểu học và giáo viên dạy lớp 1.
Sau khi các địa phương lựa chọn sách giáo khoa áp dụng cho chương trình giáo dục mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đề nghị các địa phương kết hợp với các nhà xuất bản.
Tổ chức cho 100% giáo viên tập huấn sử dụng sách giáo khoa.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình điểm báo.
Của truyền hình Nhân dân ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.